Tại thành phố Đà Nẵng, trong năm 2018 vừa qua là năm thứ năm liên tiếp tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người thiệt mạng và cả số người bị thương.
Trong năm qua, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng xảy ra 96 vụ tai nạn giao thông, làm chết 60 người, bị thương 65 người.
So với cùng kỳ năm 2017, giảm 15% ở cả ba tiêu chí.
Có được kết quả trên là do ngay từ đầu năm, Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố đã xây dựng các phương án hành động cụ thể.
Như huy động tối đa lực lượng, phối hợp với các lực lượng khác thường xuyên làm nhiệm vụ, tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Của người tham gia giao thông, điều hòa hướng dẫn giao thông, tổ chức phân luồng, phân tuyến, giải tỏa ùn ứ.
Tại các nút giao thông phức tạp, không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt và đi lại của nhân dân.